Quân đội Mỹ vừa triển khai hàng chục xe tải chở thiết bị quân sự và hậu cần tới các dầu mỏ.
Ở tỉnh Deir ez-Zor và Al-Hasaka của Syria.
Đây là những mỏ dầu có vị trí chiến lược quan trọng nhất ở Syria.
Chính quyền Syri đã nhiều lần cáo buộc quân đội Mỹ đang hiện diện phi pháp.
Và ăn cắp tài nguyên thiên nhiên của nước này một cách trắng trợn.
Tuy nhiên, Washington phản bác nước này không tìm kiếm lợi ích kinh tế.
Doanh thu từ việc bán dầu sẽ thuộc về lực lượng người Kurd kiểm soát tại Syri.
Để họ duy trì sức mạnh và quản lý các trại giam giữ tù binh khủng bố.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cảnh báo sẽ sử dụng vũ lực chống lại bất kỳ ai.
Tìm cách thách thức quyền kiểm soát các mỏ dầu này, cho dù đó là quân đội Syri hay Nga.